Cùng là da, ở phần đầu dương vật có một đoạn da mỏng bảo vệ gọi là bao quy đầu. Lúc còn nhỏ, bao quy đầu của bé trai hẹp nhưng nó giãn ra khi tới tuổi dậy thì, đầu dương vật lộ dần ra. Với phụ nữ, cảm xúc trong chuyện yêu là rất quan trọng.
Chính sự sạch sẽ an toàn của người chồng mới là điều khiến họ cảm thấy thoải mái và tin tưởng nhất.
Khi yêu, mùi hôi cơ thể, nhất là bộ phận sinh dục, luôn là nguyên nhân gây mất cảm hứng tình dục.
Còn vi khuẩn lại dễ khiến đời sống chăn gối kém an toàn.
Là căn nguyên gây ra các bệnh khó nói ở cả nam lẫn nữ.
Việc chăm sóc vệ sinh vùng kín ở nam giới cần quan tâm nhất là vùng bìu và vùng bao quy đầu.
Cần làm sạch cả bên ngoài lẫn bên trong bao quy đầu.
Vì đây là nơi ứ đọng các chất cặn bã xuất tiết từ các tuyến dưới lớp da này.
Vốn dễ nhiễm khuẩn và gây mùi hôi, nhất là trong những ngày thời tiết nóng nực hay khi vận động nhiều, chơi thể thao.
Tắm rửa vệ sinh thân thể bằng nước sạch và thay quần lót thường xuyên.
Đối với cơ quan sinh dục, trước tiên nên rửa nhẹ bề mặt dương vật và bao tinh hoàn.
Sau đó kéo bao da về gốc dương vật, làm cho bao da lật ngược để cho đầu dương vật lộ ra hoàn toàn.
Rồi dùng nước sạch rửa đầu dương vật và rãnh vành.
Sau khi rửa xong dùng khăn bông mềm sạch lau khô.
Chỉ cần rửa sạch hàng ngày sau mỗi lần đại tiện, khi xuất tinh và khi tắm rửa.